Nếu du lịch của Lào Cai là mũi nhọn thì phải làm thế nào để thu hút khách du lịch tới Lào Cai đông hơn?
Làm sao để du khách lưu trú và chi tiêu nhiều hơn tại đây?
Đó là câu hỏi được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu ra tại hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch tỉnh Lào Cai năm 2019 diễn ra vào sáng nay.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, mức chi tiêu của du khách đang thấp.
Như vậy là thu nhập của người dân tại địa phương chưa cao.
Thủ tướng đánh giá tour du lịch của Lào Cai hiện nay còn lạc hậu.
Chưa biết lưu giữ khách một cách đúng mức do dịch vụ chưa tốt.
Nhất là các sản phẩm dịch vụ đặc sắc của các lễ hội để phục vụ du khách chưa phải thường xuyên.
thủ tướng nguyễn xuân phúc nêu ra mức chi tiêu của du khách đang thấp

Dân lại nghèo đi thì đấy không phải là mục tiêu phát triển của chúng ta.
Bên cạnh du lịch thì tiềm năng phát triển công nghiệp và nhiều ngành nghề truyền thống cũng rất rộng.
Thủ tướng cũng nêu rõ Trung ương và tỉnh Lào Cai không khuyến khích các nhà đầu tư.
Khai thác khoáng sản ngắn hạn, sử dụng công nghệ lạc hậu, quy mô khai thác manh mún nhỏ lẻ.
Mang tính tận thu, đe dọa sự phát triển bền vững của tỉnh.
Thủ tướng lưu ý thu hút đầu tư phải bảo đảm ba trụ cột kinh tế, xã hội và môi trường.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng vì các doanh nghiệp đầu tư vào Lào Cai, phần lớn là các doanh nghiệp trong nước. Chúng ta quan tâm đến các nhà đầu tư quốc tế vào đây. Nhưng mà chúng

Lào Cai cũng cần có môi trường sống tốt hơn, trước hết không sử dụng rác thải nhựa một lần.
Thủ tướng lưu ý cần luôn chú ý bài toán liên kết vùng cho chiến lược phát triển.
Ở cấp quốc gia lẫn địa phương.
Thủ tướng khẳng định mỗi đồng vốn của nhà đầu tư tạo nên việc làm cho người dân đều rất quý giá.
Bên cạnh mục đích kinh doanh còn có tấm lòng vì đồng bào, vì đất nước.
Do vậy, cần phải triển khai thế nào để thực hiện những gì đã ký, tránh tình trạng ký xong để đấy không thực hiện.
Tại hội nghị, 11 đối tác đã ký kết thỏa thuận hợp tác với tổng vốn đầu tư khoảng 5,3 tỷ đô la Mỹ.
Tỉnh cũng đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 8 dự án với tổng kinh phí đầu tư khoảng 1 tỷ đô la Mỹ.
Đây là các dự án được kỳ vọng sẽ tạo động lực cho tỉnh Lào Cai phát triển toàn diện trong các giai đoạn tới.
Cũng tại hội nghị, Thủ tướng cùng lãnh đạo các bộ ngành đã đi tham quan triển lãm các sản phẩm đặc trưng của tỉnh Lào Cai.